Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 2.
Sáng nay, qua công tác nắm tình hình, một chiếc ô tô có dấu hiệu nghi vấn.
Di chuyển đến trạm thu phí cầu Bạch Đằng.
Tổ công tác đã áp sát bắt giữ các đối tượng chống trả quyết liệt.
Lực lượng chức năng phải nổ súng chỉ thiên để trấn áp rồi khống chế tại chỗ.
Kiểm tra người cùng phương tiện, thu giữ một vali tiền có 130 triệu đồng.
Cùng 5 gói ni lông có chứa các hạt tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 2 đã bàn giao 4 đối tượng.
Cùng tăng vật cho công an quận Kiến An, thành phố Hải Phòng để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Liên quan đến vụ nổ súng làm hai người thiệt mạng, bốn người bị thương nặng xảy ra tại thành phố Phú Quốc.
Công an tỉnh Kiên Giang đã tạm giữ 17 người liên quan và phong tỏa các tuyến đường.
Từ Phú Quốc ra vào đất liền để phục vụ công tác điều tra.
Vụ việc xảy ra vào khoảng trưa nay trên địa bàn Bến Tràm, xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc.
Thời điểm này, một nhóm người đang xây nhà thì bị một nhóm người lạ mặt dùng súng bắn.
Hậu quả một người tử vong tại chỗ, một người tử vong trên đường đi cấp cứu, bốn người bị thương nặng.
Theo cơ quan công an, nguyên nhân ban đầu dẫn đến vụ việc được cho là xuất phát từ mâu thuẫn về đất đai.
Liên quan đến vụ án nhận hối lộ xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6602D.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp vừa khởi tố bắt tạm giam thêm hai bị can.
Hai bị can gồm Trần Lập Nghĩa, trú tại tỉnh Sóc Trăng và Kim Thị Huỳnh Duy là nhân viên trung tâm đăng kiểm, trú tại tỉnh Trà Vinh.
Trước đó, 4 đối tượng tại trung tâm này đã bị bắt quả tang khi đang nhận hối lộ của các tài xế mang xe đến kiểm định với số tiền 9 triệu đồng.
Chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh đã tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Trần Văn Chi, 38 tuổi, trú tại huyện Quế Võ về hành vi cướp tài sản.
Chi đã thuê xe ôm trở từ huyện Quế Võ sang huyện Gia Bình.
Đến nơi vắng vẻ, đối tượng yêu cầu dừng xe rồi bất ngờ dùng dao khống chế, đâm nạn nhân gây thương tích, sau đó chiếm đoạt xe máy rồi tẩu thoát.
Chỉ sau 4 giờ đồng hồ gây án, công an huyện Gia Bình đã bắt giữ khi Chi đang lẩn trốn tại nhà riêng.
Đối tượng khai nhận do không có phương tiện đi lại nên đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Chiều nay, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an tổ chức gặp mặt các đại biểu Quốc hội khóa 15 là chức sắc tôn giáo.
Người dân tộc thiểu số nhằm duy trì củng cố mối quan hệ tốt đẹp giữa Bộ Công an và đại biểu Quốc hội là chức sắc tôn giáo.
Người dân tộc thiểu số trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Dự buổi gặp mặt có đồng chí Đỗ Văn Chiến, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Về phía Bộ Công an còn có Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thứ trưởng Lương Tam Quang khẳng định, trong kết quả công tác bảo đảm an ninh trên lĩnh vực tôn giáo dân tộc.
Kết quả công tác tranh thủ vận động, phát huy vai trò của chức sắc, người có uy tín trong tôn giáo, dân tộc thiểu số.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự, có đóng góp rất lớn của các vị đại biểu Quốc hội là chức sắc, tín đồ các tôn giáo.
Người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Những năm qua, các chức sắc, chức việc, người có uy tín trong tôn giáo, dân tộc thiểu số đã giúp đỡ, cung cấp cho lực lượng công an.
Hàng nghìn tin có giá trị liên quan đến an ninh trật tự, tham gia phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong vùng tôn giáo, vùng dân tộc thiểu số, nhất là tại các địa bàn chiến lược Tây Bắc, Tây Nguyên, Tây Nam Bộ.
Tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm cũng nêu rõ, Đảng, Nhà nước và lực lượng công an luôn tin tưởng và mong muốn.
Trong nhiệm kỳ Quốc hội khóa 15 với trí tuệ và tinh thần đoàn kết, gắn bó đồng hành cùng dân tộc.
Các vị đại biểu Quốc hội là chức sắc tôn giáo, người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số sẽ tiếp tục là cầu nối quan trọng.
Đưa những chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước đến với bà con, nhất là đồng bào các dân tộc thiểu số, đồng bào có đạo.
Ở vùng sâu, vùng xa, vùng còn nhiều khó khăn, tiếp tục dành sự quan tâm, ủng hộ, tham gia công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Nhất là trong xây dựng nền an ninh nhân dân trên cơ sở thế trận lòng dân vững chắc, thúc đẩy phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trên các địa bàn, lĩnh vực, huy động sự tham gia tích cực của đồng bào có đạo, đồng bào dân tộc thiểu số tham gia công tác đấu tranh.
Phòng chống tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật. Cảm ơn tình cảm của cá nhân đồng chí Bộ trưởng và Bộ Công an.
Các đại biểu dự buổi gặp mặt trân trọng mong muốn lực lượng Công an Nhân dân sẽ tiếp tục dành sự quan tâm giúp đỡ.
Tạo điều kiện cho các tôn giáo hoạt động sinh hoạt tín ngưỡng tôn giáo ổn định, lành mạnh, đảm bảo môi trường an ninh an toàn.
Trật tự kỷ cương, tạo không gian thuận lợi nhất cho phát triển các dân tộc thiểu số, các tín ngưỡng tôn giáo.
Sáng nay tại tỉnh Hà Nam, Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội thảo khoa học xây dựng lực lượng công an xã, phường, thị trấn chính quy, bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Báo cáo khoa học và 12 ý kiến phát biểu tham luận tại hội thảo thể hiện sự tâm huyết, trách nhiệm, bám sát chủ đề.
Luận giải sâu sắc về phương diện lý luận và thực tiễn, cho thấy những cách làm hay, sáng tạo nhằm nâng cao hơn nữa chất lượng hiệu quả công tác xây dựng lực lượng công an xã.
Phường, thị trấn bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Phát biểu tại hội thảo, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cho biết, đến nay, Bộ Công an đã điều động bố trí gần 50.000 cán bộ công an chính quy.
Tại toàn bộ 8.864 xã trên cả nước đã xuất hiện nhiều tấm gương cán bộ chiến sĩ công an xã, phường, thị trấn.
Hy sinh quên mình trong thực thi nhiệm vụ, góp phần xây dựng hình ảnh đẹp của người công an nhân dân trong lòng nhân dân.
Những kết quả đó đã làm chuyển biến tích cực rõ rệt về an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở, được lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các bộ ban ngành.
Cấp ủy chính quyền các cấp và nhân dân đồng tình ủng hộ, ghi nhận, đánh giá cao.
Thứ trưởng nhấn mạnh, mỗi cán bộ chiến sĩ cần chủ động khắc phục mọi khó khăn, dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm.
Sẵn sàng chấp nhận gian khổ hy sinh, nêu cao ý thức tự học tự rèn, làm tốt công tác dân vận, là chỗ dựa thực sự vững chắc của nhân dân. Chiều nay, Công an tỉnh Nghệ An.
Tổ chức hội nghị sơ kết 6 tháng triển khai xây dựng đề án xã biên giới sạch về ma túy dưới sự chủ trì của Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an. Dự hội nghị có đại diện các cục nghiệp vụ của Bộ Công an và Công an 9 tỉnh có đường biên giới.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc chúc mừng, biểu dương và ghi nhận những kết quả nổi bật của Công an tỉnh Nghệ An trong quá trình thực hiện đề án.
Nổi bật là công an tỉnh đã triển khai nhiều giải pháp hay, sáng tạo, hiệu quả trong công tác làm sạch ma túy tại địa bàn 26 trên 27 xã biên giới, phù hợp với tình hình thực tiễn tại địa bàn.
Điển hình như việc điều động 27 cán bộ có kinh nghiệm trong phòng chống ma túy tăng cường cho các xã biên giới trong thời hạn một năm.
Quá trình thực hiện đã huy động trên 500 lượt cán bộ chiến sĩ, tăng cường theo các kế hoạch, phương án nghiệp vụ.
Phân công 12 công an các đơn vị địa phương kết nghĩa với 12 ủy ban nhân dân huyện biên giới khó khăn để hỗ trợ thực hiện đề án.
Thứ trưởng cũng biểu dương Công an tỉnh Nghệ An chỉ trong 6 tháng triển khai đề án.
Công an các đơn vị địa phương đã phát hiện bắt 83 vụ, 96 đối tượng phạm tội về ma túy, thu gần 15 kg ma túy các loại.
Đây là kết quả rất nổi bật và đáng ghi nhận, góp phần làm sạch địa bàn, từ đó mang lại bình yên trong từng bản làng biên giới.
Thời gian tới, Thứ trưởng yêu cầu Công an tỉnh Nghệ An tiếp tục nghiên cứu, quan tâm chỉ đạo sâu sát, quyết liệt các giải pháp giữ sạch.
Đối với những xã đã đạt tiêu chí xã biên giới sạch ma túy, bảo đảm hiệu quả bền vững của đề án.
Dịp này, ban tổ chức đã trao tặng bằng khen của Bộ Công an, Ủy ban nhân dân tỉnh cho các tập thể cá nhân đạt nhiều thành tích trong quá trình triển khai thực hiện đề án.
Cũng trong chiều nay, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Tổ phó thường trực Tổ công tác đề án 06 của Chính phủ.
Đã có buổi làm việc, kiểm tra, tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong quá trình thực hiện nhiệm vụ chuyển đổi số đối với tỉnh Nghệ An.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng đã ghi nhận biểu dương những nỗ lực quyết tâm chính trị của tỉnh Nghệ An trong công tác chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ chuyển đổi số quốc gia.
Nổi bật, Công an tỉnh Nghệ An đã tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh kịp thời chỉ đạo các đơn vị liên quan phối hợp các cục nghiệp vụ Bộ Công an, tập đoàn VNPT kiểm tra an ninh, đánh giá an ninh mạng, an toàn thông tin hệ thống cổng dịch vụ công tỉnh Nghệ An, kết nối cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Nghệ An là một trong 14 địa phương hoàn thành sớm việc kết nối. Công an tỉnh đã triển khai toàn bộ 11 dịch vụ công thiết yếu thuộc lĩnh vực ngành công an theo đúng chỉ đạo của Bộ Công an, đã triển khai 12 dịch vụ công ngoài ngành công an.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng chỉ ra một số tồn tại hạn chế về mặt chủ quan khi nhiều người dân vẫn chưa có tài khoản trên cổng dịch vụ công, công tác tuyên truyền hướng dẫn thực hiện dịch vụ công còn hạn chế.
Thời gian tới, Bộ Công an sẽ chỉ đạo các cục nghiệp vụ phối hợp với tỉnh Nghệ An nhằm hướng dẫn các nội dung cụ thể để thực hiện quyết liệt, hiệu quả hơn đề án 06 trên địa bàn.
Thưa quý vị, dịch vụ công trực tuyến mức độ 4 là việc tiếp nhận hồ sơ giải quyết thủ tục hành chính được thực hiện trên môi trường điện tử. Người dân có thể theo dõi, giám sát được việc thực hiện trực tuyến.
Cùng với cả nước, hiện nay Công an tỉnh Đồng Nai đang đẩy nhanh tiến độ cung cấp dịch vụ công trực tuyến trong lĩnh vực quản lý xuất nhập cảnh, góp phần nâng cao hiệu quả công tác cải cách hành chính.
Bằng những thao tác đơn giản trên máy tính hoặc thiết bị di động có kết nối internet, hồ sơ của công dân sẽ được gửi đến cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Việc tiếp nhận giải quyết hồ sơ trực tuyến qua cổng dịch vụ công giúp cá nhân tổ chức tiết kiệm được thời gian, chi phí đi lại, phù hợp với thời đại chuyển đổi số hiện nay.
Trước khi mà em tới đây em làm passport thì thực tế là em cũng không hiểu về quy trình làm ở đây từng bước như thế nào.
Nhưng mà khi em bước vô đây, em gặp các anh chiến sĩ và cán bộ ở đây thì người ta hướng dẫn em rất là kỹ càng.
Em thấy làm hồ sơ thủ tục khá là nhanh gọn lẹ, được nhờ sự giúp đỡ của các anh chị, cô chú ở đây thì em thấy làm hồ sơ passport nó đơn giản hơn khi là em ở nhà.
Trước hết thì mình rất là cảm thấy là cái làm hồ sơ online này rất là nhanh và được các anh chị cán bộ ở đây hướng dẫn rất là tận tình.
Thì mọi việc xử lý rất là nhanh chóng, không phải đợi lâu, rườm rà.
Xác định cải cách hành chính là một trong những công tác trọng tâm đột phá nhằm nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Những năm qua, lực lượng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh Đồng Nai đã không ngừng đổi mới phương pháp làm việc, tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin.
Và là một trong những đơn vị đầu tiên của công an tỉnh triển khai cung cấp dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, mức độ 4.
Qua đó góp phần nâng cao hiệu quả công tác cải cách hành chính.
Chỉ cần một chiếc điện thoại thông minh có kết nối internet và số điện thoại được đăng ký chính chủ.
Người dân có thể truy cập vào cổng dịch vụ công quốc gia hoặc cổng dịch vụ công trực tuyến của Bộ Công an.
Thực hiện từng bước theo hướng dẫn là đã hoàn thành thủ tục xin cấp hộ chiếu online.
Điều này không chỉ giúp người dân tiết kiệm thời gian, công sức mà còn tránh phát sinh tiêu cực cũng như giảm áp lực cho lực lượng chức năng.
Hiện Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Đồng Nai đang cung cấp dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 là hơn 40.000 hồ sơ.
Tiếp nhận hồ sơ hộ chiếu trực tuyến mức độ 4 qua cổng dịch vụ công từ ngày 1 tháng 6 năm 2022 đến nay là gần 1.000 trường hợp.
Cùng với nỗ lực quyết tâm triển khai thành công việc cung cấp dịch vụ công mức độ 4 trên cổng dịch vụ công của Bộ Công an đối với 11 thủ tục.
Tiếp tục duy trì hiệu quả tiếp nhận thủ tục mức độ 3 trên lĩnh vực quản lý xuất nhập cảnh.
Thì việc thay đổi thói quen của cá nhân, tổ chức trong việc lựa chọn sử dụng dịch vụ công trực tuyến là vô cùng quan trọng.
Tuyên truyền cho người dân hiểu được là coi như là cái tiện ích của cái công tác khai báo trực tuyến để mà làm cái hộ chiếu thì tiết kiệm về thời gian và công sức. Và tại cái đơn vị chúng tôi phân luồng ra và chúng tôi thực hiện hướng dẫn cụ thể và trực tiếp cho người dân. Và ngoài ra chúng tôi còn liên hệ với cái bưu điện tỉnh Đồng Nai lại hỗ trợ cho phòng quản lý xuất nhập cảnh tổ chức công tác tuyên truyền và hướng dẫn cho người dân là khai báo trực tuyến tại 11 các cái điểm dịch vụ công trên toàn tỉnh.
Với khẩu hiệu hành động, chủ động, nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả, lực lượng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh Đồng Nai.
Đang tiếp tục tăng cường ứng dụng hiệu quả công nghệ thông tin, đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, xây dựng chương trình làm việc công khai minh bạch.
Đồng thời nâng cao tinh thần trách nhiệm vì nhân dân phục vụ, tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến, nhiệt tình hướng dẫn cá nhân tổ chức.
Lựa chọn trải nghiệm, sử dụng dịch vụ công trực tuyến, góp phần xây dựng lực lượng công an tỉnh Đồng Nai chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Trong phần tiếp theo của bản tin, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an khởi tố hai bị can trong vụ án xảy ra tại Bộ Ngoại giao và một số tỉnh thành phố.
Lo ngại tình trạng bạo lực tại Myanmar.
Các quốc gia ASEAN nỗ lực tìm kiếm giải pháp hòa bình.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bộ Ngoại giao, Hà Nội và các tỉnh, thành phố.
Ngày hôm nay, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với hai.
Đó là Tào Đức Hiệp, sinh ngày 2 tháng 5 năm 1976, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn du lịch dịch vụ công đoàn đường sắt Việt Nam, bị khởi tố về tội đưa hối lộ, quy định tại điều 364 Bộ luật hình sự.
Lê Thị Ngọc Anh, sinh ngày 12 tháng 4 năm 1984, chuyên viên phòng nhà khách, vụ lễ tân, Ban Đối ngoại Trung ương, bị khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, quy định tại Điều 174 Bộ Luật Hình sự.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, ngày hôm nay, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt các quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với các bị can nói trên.
Vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tiếp tục ngày thứ ba xét xử đại án buôn lậu xăng dầu.
Tại phiên xét xử, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã công bố toàn bộ số tài sản đã thu giữ của các bị cáo, kê biên hơn 221 tỷ đồng, 50 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và nhiều tài sản khác.
Theo cáo trạng, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai xác định, cơ quan cảnh sát điều tra Công an Đồng Nai còn kê biên 17 tàu chở xăng lậu, 22 xe bồn, 3 ô tô, 2 xe máy, tạm giữ 65 điện thoại di động.
Cơ quan điều tra niêm phong 2,5 triệu lít xăng RON 95 nhập lậu và thu giữ hơn 20 kg chất bột màu dùng để pha vào xăng nhập lậu, tạo màu bán thị trường.
Ngoài ra còn phong tỏa 41 tài khoản ngân hàng của các bị cáo với tổng số tiền hơn 173 tỷ đồng, tạm dừng giao dịch một tài khoản với số tiền 46,5 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra kê biên 50 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất ở các tỉnh Sóc Trăng, Đồng Tháp, Long An, Hậu Giang, Đồng Nai, Bình Dương, Bình Phước và thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời tạm giữ hơn 221 tỷ đồng, gần 300.000 đô la Mỹ, 500 đô la Singapore và một thẻ ATM.
Toàn bộ số tiền nói trên đã được nộp vào tài khoản của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu mở tại kho bạc nhà nước tỉnh Đồng Nai.
Mặc dù đã say xỉn, người đàn ông ở Gia Lai vẫn lái ô tô rồi đâm vào ba xe máy đang dừng chờ đèn đỏ. Hậu quả, một người tử vong tại bệnh viện, ba người bị thương.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai đã tạm giữ hình sự Nguyễn Văn Tuy, trú tại thành phố Pleiku về hành vi lái xe ô tô gây ra vụ tai nạn nói trên.
Vụ việc xảy ra vào đêm 25 tháng 10, Tuy điều khiển xe ô tô lưu thông trên đường Lý Thái Tổ. Khi đến ngã tư Lý Thái Tổ Hùng Vương, xe ô tô đâm vào ba xe máy đang dừng đèn đỏ.
Hình ảnh được camera giám sát ghi lại cho thấy ba xe máy đang dừng đèn đỏ thì bất ngờ bị ô tô đâm mạnh từ phía sau, cả ba chiếc xe máy bị hất văng ra xa.
Sau khi gây ra tai nạn, ô tô tiếp tục chạy thêm một đoạn rồi dừng lại. Vụ tai nạn làm 4 người đi trên 3 xe máy bị thương, trong đó một người tử vong tại bệnh viện.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do lái xe điều khiển ô tô không quan sát, nồng độ cồn lúc đó là 1,053 mg trên một lít khí thở.
Chưa đủ tuổi điều khiển xe phân khối lớn, không đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông, vượt đèn đỏ, phóng nhanh vượt ẩu, dàn hàng ngang.
Đây là một số lỗi vi phạm phổ biến của một bộ phận học sinh tại các trường học trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Mặc dù đã được tuyên truyền nhiều về những nguy hiểm cũng như mức xử phạt đối với việc sử dụng xe máy trên 50 phân khối.
Thế nhưng tình trạng học sinh sử dụng xe máy vẫn tiếp diễn và có dấu hiệu gia tăng.
Ghi nhận sau đây của nhóm phóng viên.
Đây là hình ảnh một nhóm học sinh của trường Trung học phổ thông Ngũ Hành Sơn vô tư lưu thông trên tuyến đường Lê Văn Hiến, phường Hòa Hải.
Đi xe phân khối lớn.
Dàn hàng ngang và không đội mũ bảo hiểm.
Ngay sau khi nhận được phản ánh của người dân, đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Ngũ Hành Sơn đã điều tra.
Và mời các em cùng phụ huynh về trụ sở công an phường để làm việc.
Còn đây là hình ảnh tại một chốt kiểm soát giao thông khác tại địa bàn quận Thanh Khê.
Sau mỗi giờ tan học, không khó để bắt gặp những học sinh mặc đồng phục đi xe máy phân khối lớn đến trường như thế này.
Biết là vi phạm pháp luật nhưng mà nếu như không đi xe thì em không đi học được.
Nhà ông không có xe khác.
Mặc dù theo quy định, những người dưới 18 tuổi chỉ được điều khiển xe điện, xe máy điện có tốc độ dưới 50 km một giờ hoặc xe máy dưới 50 phân khối.
Tuy nhiên, tình trạng học sinh sử dụng xe máy phân khối lớn đến trường vẫn tiếp tục gia tăng.
Điều này xuất phát từ việc phụ huynh giao xe cho các em đi học mặc dù biết các em chưa đủ điều kiện tham gia giao thông.
Theo quy định tại Điều 58 Luật Giao thông Đường bộ, hành vi này sẽ bị xử lý với mức phạt 2 triệu đồng.
Nên cháu lấy xe tự đi học, xảy ra việc như vậy thì hứa là không khắc phục, không cho cháu lấy xe đi nữa, gia đình phải chở đi. Đội cảnh sát giao thông trật tự thì rất chú trọng về công tác tuyên truyền cho các học sinh và thầy cô giáo ở các trường trên đóng trên địa bàn. Và ngoài ra nữa thì cũng.
Thường xuyên cho các tổ tuần tra kiểm soát trên các tuyến mà có trường học để nhằm mục đích là xử lý, nhắc nhở, đảm bảo những cái học sinh mà chưa đủ tuổi đi xe máy đến trường. Thời gian đến thì đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Ngũ Sơn sẽ tiếp tục ra quân và thực hiện mọi cái biện pháp nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trường học và cũng như là đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn quận. Mặc dù ngay từ đầu năm học, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng.
Đã tổ chức nhiều buổi tuyên truyền về luật an toàn giao thông đến các em học sinh.
Tuy nhiên, tình trạng các em học sinh đi xe máy đến trường vẫn tiếp tục gia tăng.
Nhằm hạn chế tình trạng này, cần có sự phối hợp từ nhà trường.
Các bậc phụ huynh cũng cần kiên quyết không giao xe cho các em khi chưa đủ độ tuổi tham gia giao thông.
Thường xuyên nhắc nhở các em về những nguy hiểm, hậu quả khi điều khiển xe máy lưu thông trên đường.